Vào ngày hôm qua, các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Nhóm họp tại Đức với hy vọng tìm ra giải pháp cho vấn đề thiếu hụt ngân sách của Ukraine.
Trong bối cảnh xung đột Nga và Ukraine tiếp tục gây bất ổn kinh tế toàn cầu.
Trước thềm hội nghị G7, Liên minh châu EU cũng đề xuất gói hỗ trợ bổ sung cho Ukraine lên tới 9 tỷ euro.
Tương đương 9,5 tỷ đô la Mỹ trong năm nay để giúp Kiev khắc phục hậu quả xung đột.
Vào ngày 10 tháng 5 vừa qua, Hạ viện Mỹ đã phê chuẩn gói viện trợ 40 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Nếu gói này được Thượng viện thông qua như dự kiến, gói chi tiêu của Mỹ nhằm tăng cường khả năng phòng thủ của Ukraine.
Và giải quyết cuộc khủng hoảng nhân đạo sẽ tăng lên khoảng 54 tỷ đô la Mỹ.
Xung đột tại Ukraine đã giáng một đòn mạnh vào ngân sách của Kiev do thuế thu nhập giảm mạnh.
Chính phủ Ukraine ước tính ngân sách hiện tại của nước này thâm hụt 5 tỷ đô la Mỹ một tháng do xung đột.